Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, đội trinh sát đặc nhiệm của đơn vị.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo vừa phát hiện và bắt giữ 3 vụ buôn lậu đường kính và rượu ngoại ở khu vực biên giới.
Theo đó, nhận được tin báo từ cơ sở, lực lượng chức năng tổ chức mật phục trên tuyến quốc lộ 9 đoạn qua thôn Tân Kim.
Thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, yêu cầu xe ô tô mang biển kiểm soát 74D 00194 dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên lái xe không chấp hành điều khiển ô tô bỏ trốn.
Truy đuổi khoảng 2 km, lực lượng chức năng dừng được phương tiện, phát hiện trên xe có hơn 2 tấn đường, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tài xế Võ Hải sinh năm 1976, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đã khai nhận.
Được thuê chở số đường trên từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà.
Trước đó, tại khu vực thị trấn Lao Bảo, lực lượng biên phòng Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ ô tô mang biển kiểm soát 74.
D 000.84 do Trần Hữu Hóa sinh năm 1986, trú tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Điều khiển có hơn 240 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc và xe ô tô mang biển kiểm soát 74D.
000.25 do Trần Đình Phương, sinh năm 1990, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
chở theo 900 kg đường trắng nhập lậu.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang hoàn chỉnh thủ tục, xử lý các vụ việc theo quy định của pháp luật.